Vào ngày 26 tháng 10 theo giờ Việt Nam, cảnh sát Mỹ đã xác định được nghi phạm trong vụ xả súng khiến ít nhất 22 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương vào sáng cùng ngày tại thành phố Lewiston, bang Maine.
Hãng AP dẫn tài liệu của cảnh sát cho biết nghi phạm tên Robert Card, 40 tuổi, là nhân viên dạy bắn súng được đào tạo tại cơ sở huấn luyện quân dự bị ở bang Maine.
Đối tượng đã từng phải điều trị sức khỏe tâm thần vào hồi năm ngoái và có hành vi đe dọa xả súng tại căn cứ huấn luyện Saco Bang Maine.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy chiếc xe liên quan đến đối tượng tại Lisbon, thành phố cách Lewiston 12,8 km.
Trước đó, cảnh sát đã công bố các bức ảnh liên quan đến nghi phạm và đang nỗ lực truy tìm nghi phạm.
Trong khi đó, theo nguồn tin từ Sở Cảnh sát thành phố Lewiston, số người thiệt mạng trong vụ này lại tăng lên 22 người, đồng thời cảnh báo đây là đối tượng nguy hiểm và có.